Chiều ngày 10 tháng 9, cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại Cần Thơ tổ chức lễ ra mắt.
Văn phòng thường trú tại số 52 đường Lê Duẩn, phường 3, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng đã thông tin những thành quả trong công tác báo chí tuyên truyền.
Của địa phương, đồng thời đánh giá cao những thông tin của địa phương được đăng tải trên báo in.
Báo điện tử, truyền hình và các ấn phẩm của báo Nhân dân. Đó là những thông tin có giá trị.
Không chỉ phản ánh những thành quả đạt được mà còn giúp định hướng dư luận.
Góp ý cho các cấp ủy Đảng, chính quyền ở địa phương, đồng thời mong muốn Văn phòng Thường trú.
Báo Nhân dân sẽ tiếp tục phối hợp với tỉnh Sóc Trăng làm tốt công tác báo chí tuyên truyền.
Và có nhiều sản phẩm báo chí có giá trị trong thời gian tới.